Sẽ làm quyết liệt hơn nữa để trong từ 15 đến 20 ngày và có thể là trong một tháng tới.
Sẽ không để dịch bùng nổ nặng nề tại Việt Nam.
Tiếp tục khóa chặt bên ngoài, trừ những trường hợp đặc biệt.
Kiên quyết khoanh lại các ổ dịch bên trong để kịp thời phát hiện và xử lý.
Tiếp tục nhất quán quan điểm giữ ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Giá điện sẽ giảm 10%, giá nước không tăng trong thời gian này.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ.
Diễn ra vào ngày hôm nay bằng hình thức trực tuyến.
Thủ tướng nhắc lại, cách ly xã hội không phải là ngăn sông cấm chợ.
Không phải là hạn chế giao thông, hạn chế sản xuất kinh doanh cần thiết.
Mà là bảo đảm an toàn cho người công nhân lao động. Khi đi sản xuất phải đeo khẩu trang.
Và giữ khoảng cách an toàn.
Trong quý 2 phải lo an sinh xã hội, bảo đảm tối thiểu cuộc sống cho người yếu thế.
Bị tác động bởi dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu bảo đảm an ninh trật tự cho người dân.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ, các bộ ngành cần chuẩn bị phương án kích hoạt nền kinh tế.
Để ngay sau dịch sẽ có hội nghị toàn quốc để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Đang là bế tắc hiện nay.
Việc tăng trưởng 3,82% là một cố gắng.
Mức tăng trưởng này đã giúp Việt Nam dẫn đầu khu vực.
Trong đó có Hải Phòng tăng trưởng khá, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh tăng trưởng thấp.
Hiện nền kinh tế đang yếu cả cung và cầu, đặc biệt là một số ngành quan trọng gần như đóng cửa.
Thủ tướng nhấn mạnh việc kích thích tài khóa thông qua giảm, giãn thuế, phí.
Và tăng chi tiêu công một cách căn bản lớn hơn số đã giao là 150 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho người lao động mất việc, người nghèo, bảo đảm an sinh xã hội. Chỉ hỗ trợ những đối tượng bị giảm sâu thu nhập, mất việc làm, không đảm bảo mức sống tối thiểu do Covid-19 gây ra. Bảo đảm nguyên tắc chia sẻ khó khăn cả người lao động, doanh nghiệp và chính phủ. Trong đó chính phủ chỉ hỗ trợ một phần với mức phù hợp với khả năng nguồn lực. Xác định rõ trách nhiệm.
Và có đề án điều chỉnh sản xuất kinh doanh phù hợp. Về giáo dục, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục đẩy mạnh hình thức học trực tuyến.
Và sớm công nhận loại hình đào tạo này.
Đồng thời giảm chương trình học năm nay phù hợp với thực tế của dịch bệnh.